Hậu quả. Hơn 2 tháng sau khi cơn lũ dữ đi qua, người dân miền núi Hương Khê đang oằn mình khắc phục những thiệt hại do thiên tai mang đến.
Hương Khê là vùng rốn lũ nên người dân nơi đây đã quá quen với việc phòng tránh.
Nhưng lũ năm nay quả thực quá bất thường nên nhiều người nghi ngờ đến quy trình xả lũ của nhà máy thủy điện Hố Hô.
Hầu như là ai cũng là rất là sợ cái thủy điện Hô.
Cái vấn đề đó là nếu như mà cái thủy điện Hồ Hum mà còn là tồn tại mà nền móng không đảm bảo, hơn nữa là việc xả lũ không được là chủ động báo cho dân biết.
Thì cái nguy cơ đến cái tính mạng và cũng như tài sản của người dân ở dưới vùng hạ lưu như chúng tôi là rất là cái mối đe dọa rất là trầm trọng.
Chúng tôi cũng mong muốn các cấp các ngành trong thời gian tới là xem xét kiểm tra.
Là có những cái biện pháp để xử lý cái việc là xả lũ cho đúng quy trình của các nhà máy thủy điện nói chung và nhà máy thủy điện Hố nói riêng.
Làm như thế nào để biến được tốt nhất là biến cái nhà máy thủy điện Hố Hô từ một là đập thủy điện trở thành một cái đập thủy lợi đa chức năng thì nó tốt hơn.
Trong những đợt mưa lũ vừa qua, ngoài hai nhà máy thủy điện Hố Hô và Hương Sơn, còn 6 hồ thủy lợi lớn khác của Hà Tĩnh buộc phải xả tràn vì sự an toàn của hồ đập.
Đáng nói nhất, thời gian gần đây do biến đổi khí hậu, lượng mưa cực đoan ở thượng nguồn các hồ này thường kéo dài trên diện rộng.
Trong lúc độ che phủ và giữ nước của rừng đầu nguồn không được như trước đây nên nước từ đầu nguồn thường đổ về rất nhanh.
trong lúc độ che phủ và giữ nước của rừng đầu nguồn không được như trước đây nên nước từ đầu nguồn không được như trước đây nên nước từ đầu nguồn không được như trước đây nên nước từ đầu nguồn
Tuy nhiên, dịp lễ Giáng sinh là một trong những dịp quan trọng nhất trong năm.
Vì vậy, dù có nhiều thay đổi nhưng tôi vẫn sẽ chuẩn bị đón Giáng sinh như những năm trước.
Tôi nghĩ có thể mọi người sẽ mua quà ít hơn do phải thắt chặt hầu bao.
Nhưng sẽ chuyển sang mua những món quà có ý nghĩa và thiết thực hơn.
Tôi cũng chọn những món quà thiết thực hơn tặng bạn bè và người thân.
Với sự xuất hiện dày đặc của cảnh sát trên đường phố cũng như các biện pháp tăng cường khác để bảo đảm an ninh.
Người dân Paris, Rome hay ở những thành phố châu Âu khác.
Chắc sẽ an tâm để tận hưởng không khí Giáng sinh đoàn tụ, ấm áp và an lành.
Bên cạnh gia đình và người thân trong dịp Noel năm nay.
Hòa chung với không khí đón Giáng sinh trên thế giới.
Đồng bào Công giáo tại Việt Nam cũng đang phấn khởi đón một mùa Giáng sinh an lành.
Trong phần cuối chương trình thời sự ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng đến với không khí đón Noel.
Tại một ngôi nhà có tên gọi hết sức thân thương là nhà Chung.
Đây là một trong những địa chỉ.
Do đồng bào Công giáo dựng lên để phát huy tinh thần yêu thương.
Đùm bọc lẫn nhau trong mọi hoàn cảnh.
Và với phương châm sống tốt đời, đẹp đạo.
Tại Hà Tĩnh cũng đã xuất hiện nhiều địa chỉ tình thương.
Do các chức sắc chức việc tôn giáo thành lập.
Đã và đang góp phần làm vơi bớt những khó khăn cho các hoàn cảnh kém may mắn.
Ngôi nhà chung bình yên.
Đó là tên gọi thân thương của những người già cô đơn không nơi nương tựa.
Và những mảnh đời bất hạnh dành cho trung tâm từ thiện Thiên Ân.
Thuộc xứ đạo Tràng.
Lưu, xã Lộc Yên, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Từng đã có một mái ấm gia đình.
Nhưng vì sự nghiệt ngã của số phận.
Cụ Hồ Thị Ái ở xã Hương Thọ, huyện Hương Khê.
Trở thành người đơn thân không nơi nương tựa.
Cụ được Trung tâm Từ thiện Thiên Ân đón nhận về chăm sóc, nuôi dưỡng.
Ở đây cụ đã tìm được ý nghĩa của những ngày cuối đời.
Khi các sơ phục vụ tại trung tâm luôn tận tụy chăm sóc các cụ.
Trong một không gian đầm ấm và thân thiện nhất.
Thớ cho ăn hai ba bàn thượng, sáng mai thì bữa thì.

trong một không gian đầm ấm và thân thiện nhất
Vụ được những cái công việc đó. Rồi hàng ngày thì chị em không những phục vụ riêng công việc phục vụ các cụ.

Cái mối nhà xe để hàng ngày để kiếm đồng để nuôi các cụ. Ý tưởng xây.
Dựng một trung tâm từ thiện được linh mục Nguyễn Huy Tuấn ấp ủ ngay từ khi mới về nhậm chức quản xứ.
trong một không gian đầm ấm và thân thiện nhất
Người có những hoàn cảnh khó khăn hàng ngày cũng chỉ biết là.
Trông chờ vào cái tấm lòng hảo tâm của những người khách.
cụ được trung tâm từ tiện thiên ân đón nhận về chăm sóc các cụ

Những người kém may mắn ấy để có thể giúp đỡ họ được một phần nào.
Bên cạnh sự nỗ lực cấp ủy, chính quyền thì công tác xã hội hóa chăm sóc các đối tượng này là nhu cầu cấp thiết.
Trung tâm Từ thiện Thiên Ân ra đời và đi vào hoạt động trên địa bàn đã góp phần cùng địa phương.
Giúp các mảnh đời bất hạnh giảm bớt khó khăn mặc cảm, có thêm niềm tin và hy vọng trong cuộc sống.
Đối tượng mà người bảo trợ trên đoàn Hương Khê đấy, đối tượng người bảo trợ là cũng nhiều.
Trên 6.000 người mà cái hoàn cảnh họ rất éo le.
Do đó là khi mà có trung tâm này thì một cái dù sao nữa là đã góp phần là tập trung những con người đó lại.
Để tạo điều kiện giúp họ.
Thứ nhất là để cho họ được có cái vui vẻ sống, nó có cái tình cảm.
Cái thứ hai nữa là cũng ổn định cho họ cái cuộc sống.
Mặc dù còn nhiều khó khăn vất vả nhưng nụ cười của những mảnh đời bất hạnh sẽ là niềm vui và động lực.
Để những người hành thiện ở đây vượt qua khó khăn, sống phúc âm giữa lòng dân.
những người hành thiện ở đây vượt qua khó khăn sống phúc âm giữa lòng dân tộc